Từng là nạn nhân bị lừa bán nhưng sau khi trở về quê nhà, Thào Thị Mua đã cùng mua mí tủa.
Đi lừa người khác để bán sang Trung Quốc lấy 5 vạn nhân dân tệ.
Công an tỉnh Hà Giang đã tiếp nhận hồ sơ vụ án mua bán người dưới 16 tuổi.
Do đồn biên phòng Bạch Đích, huyện Yên Minh bàn giao để điều tra theo thẩm quyền.
Đối tượng chính trong vụ án là Mua Mí Tủa sinh năm 2003, trú tại tỉnh Hà Giang.
Vào tháng 1 năm 2019, Mua Mí Tủa đã cấu kết với đối tượng Thảo Thị Mua sinh năm 2005.
Là người trú cùng thôn với nạn nhân, cùng nhau lừa đưa một nạn nhân nữ qua biên giới sang Trung Quốc.
Để bán cho một người đàn ông với số tiền 5 vạn nhân dân tệ mang về chia nhau.
Sau đó nạn nhân đã được lực lượng chức năng hai bên giải cứu.
Trước đó vào năm 2017, chính Thảo Thị Mua cũng đã từng bị đối tượng mua mí tủa lừa bán sang Trung Quốc.
Với giá 10 vạn nhân dân tệ, sau đó mua được người nhà tìm về nhưng không tố giác tội phạm.
Mà tự thỏa thuận đòi Tủa trả cho Mua số tiền 360 triệu đồng.
Sau đó Mua và Tủa đã cùng nhau gây ra vụ án trên.